Thưa quý vị, sau 10 năm thực hiện đường lối đổi mới, nhân dân ta đã giành được những thắng lợi bước đầu rất quan trọng.
Về cả kinh tế, xã hội, chính trị đối nội, đối ngoại.
Nhiệm vụ do Đại hội lần thứ 7 đề ra cho 5 năm 1991-1995 đã hoàn thành về cơ bản.
Đời sống vật chất của đại bộ phận nhân dân được cải thiện, dân chủ được phát huy.
Lòng tin của nhân dân đối với chế độ và tiền đồ của đất nước, với Đảng và nhà nước được khẳng định.
Ổn định chính trị xã hội được giữ vững, quốc phòng, an ninh được củng cố.
Quan hệ đối ngoại phát triển mạnh mẽ, phá được thế bị bao vây, cô lập.
Tham gia tích cực vào đời sống cộng đồng quốc tế.
Bên cạnh những thành tiệu đạt được, nước ta cũng phải đối đầu với nhiều thách thức.
Như nguy cơ tụt hậu xa về kinh tế, diễn biến hòa bình, tệ quan liêu, tham nhũng.
Nguy cơ chệch hướng xã hội chủ nghĩa, tình hình thế giới và thực tiễn công cuộc đổi mới.
Đặt ra cho Đảng ta những nhiệm vụ và bước đi mới.
Trong bối cảnh lịch sử đó của đất nước, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 của Đảng được triệu tập.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 của Đảng tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Từ ngày 28 tháng 6 đến mùng 1 tháng 7 năm 1996 tại Hà Nội.
Dự đại hội có 1.198 đại biểu, thay mặt cho 2.130.000 đảng viên.
Đại hội đã thảo luận và thông qua điều lệ Đảng sửa đổi và bầu Ban Chấp hành Trung ương khóa 8.
gồm 170 đồng chí ủy viên chính thức, Bộ Chính trị gồm 19 ủy viên.
Đồng chí Đỗ Mười tiếp tục được tín nhiệm giữ chức Tổng Bí thư của Đảng.
Tại Hội nghị Trung ương lần thứ tư, họp từ ngày 22 đến 29 tháng 12 năm 1997.
Ban Chấp hành Trung ương đã chấp thuận đề nghị của đồng chí Đỗ Mười, Lê Đức Anh, Võ Văn Kiệt.
Xin rút khỏi Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương bầu đồng chí Lê Khả Phiêu làm Tổng Bí thư và bầu bổ sung 4 ủy viên Bộ Chính trị.
Đại hội 8 đánh dấu bước ngoặt, đất nước ta chuyển sang thời kỳ mới.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng nước Việt Nam độc lập.
Dân chủ, giàu mạnh, xã hội công bằng, văn minh theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Vì hạnh phúc của nhân dân ta và tình hữu nghị và sự hợp tác với nhân dân các nước trên thế giới.
Đại hội có ý nghĩa quyết định đối với vận mệnh dân tộc và tương lai của đất nước.
Vào lúc chúng ta sắp bước sang thế kỷ 21.
Từ ngày 25 tháng 1 đến mùng 2 tháng 2 năm 1999, Hội nghị Trung ương 6 lần 2, khóa 8.
Đã họp và ra nghị quyết về một số vấn đề cơ bản, cấp bách trong công tác xây dựng Đảng.
Hội nghị đã nêu 6 vấn đề.
Có tính nguyên tắc trong công tác xây dựng Đảng và yêu cầu các cấp bộ Đảng phải thường xuyên thực hiện tốt.
Độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội là mục tiêu, lý tưởng của Đảng ta, dân tộc ta.
Chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh là nền tảng tư tưởng và kim chỉ nam cho hành động của Đảng.
Đảng Cộng sản Việt Nam là lực lượng lãnh đạo cách mạng Việt Nam, không chấp nhận đa nguyên, đa đảng.
Nhà nước Việt Nam là nhà nước của dân, do dân và vì dân, thể hiện khối đại đoàn kết toàn dân.
Trên nền tảng liên minh của giai cấp công nhân với giai cấp nông dân và tầng lớp trí thức dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Tập trung dân chủ là nguyên tắc cơ bản trong tổ chức, sinh hoạt và hoạt động của Đảng.
Kết hợp chủ nghĩa yêu nước chân chính và chủ nghĩa quốc tế trong sáng của giai cấp công nhân.
Đánh giá công lao to lớn của Đảng, hội nghị cũng chỉ rõ những yếu kém như sự suy thoái về tư tưởng.
Chính trị, tình trạng tham nhũng, quan liêu, lãng phí của một bộ phận cán bộ đảng viên có chiều hướng phát triển nghiêm trọng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Hội nghị đã quyết định phát động cuộc vận động xây dựng chỉnh đốn Đảng theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 lần 2.
Và di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vào dịp kỷ niệm lần thứ 109 ngày sinh Bác Hồ, 19 tháng 5 năm
Đó chính là những cơ sở lý luận và thực tiễn quan trọng để Đảng ta quyết định những vấn đề lớn.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần.